Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong những ngày qua thì chúng ta đã chứng kiến.
Nhiều những câu chuyện rất là đáng tiếc xảy ra.
Đó là những cái.
Vụ việc mà nhảy cầu tự tử.
Và điều đáng chú ý.
Điều đáng quan tâm.
Là những cái người mà nhảy cầu tự tử này.
Thì đều là ở độ tuổi còn rất là trẻ.
Và đây cũng chính là câu chuyện.
Mà chúng tôi sẽ bàn luận với giáo sư tiến sĩ.
Đặng Cảnh Khanh trong chương trình này.
Xin cảm ơn ông đã tiếp tục cùng với chúng tôi.
Trong chương trình này.
Kính thưa ông, trong những ngày qua thì chúng ta có.
Chứng kiến rất là nhiều những vụ việc đáng tiếc.
Đã xảy ra. Đây ví dụ như là sự việc.
Xảy ra vào ngày 20 tháng.
Tư là trên cầu dẫn vào đảo.
Kim Cương thuộc phường Bình Khánh.
Quận 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Thì vào khoảng 8 giờ.
Anh PD ngụ ở.
Nhơn Trạch, Đồng Nai, anh 35 tuổi.
Đã chạy xe máy và chở vợ.
Ngồi sau từ trong đảo Kim Cương.
Đi ra đường Mai Chí Thọ.
Của quận 2 Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì khi xe máy đến giữa cầu, anh Đê.
Dừng phương tiện sát thành cầu.
Rồi bất ngờ lao xuống sông tự tử.
Trước cái sự bất ngờ và.
Gào thét của cô vợ.
Và kính thưa ông, cũng trong ngày 20 tháng 4.
Thì một câu chuyện thương tâm khác.
Tương tự đã xảy ra.
Đấy là vào buổi trưa ngày 20 tháng 4.
Thì lực lượng cảnh sát 113.
Và công an phường Phú Lâm.
Thuộc thành phố Tuy Hòa.
Đã nhận được tin báo của người dân.
Là có một phụ nữ.
Ôm con nhỏ đứng trên trụ cầu.
Và có ý định tự tử.
Nhưng mà rất may thì trường hợp này.
Thì đã được kịp thời được giải cứu.
Trước đó một ngày thôi, ngày 19 tháng.
Thì có một cái câu chuyện rất là đáng tiếc.
Đã xảy ra là một nữ sinh cấp 3.
Ở huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Thì đã nhảy cầu xuống sông Đuống tự tử.
Kính thưa ông, vấn đề mà người trẻ.
Tự giải quyết các cái vấn đề của mình.
Bằng cách là nhảy cầu tự tử.
Thì ông nhìn nhận sao về hiện tượng này ạ?
Vấn đề tự tử.
Thì đã được nghiên cứu từ rất lâu rồi.
Một trong những cái nhà.
Nghiên cứu về tự tử đầu tiên.
Mà viết sách về tự tử.
Là nhà xã hội học người Pháp là Durkheim.
Khi nói đến tự tử thì ông ấy phân ra.
Làm nhiều loại lắm nhưng có hai cái loại chính.
Tôi lại chính mà tự tử.
Một cái loại tức là.
Họ cảm thấy rằng cái cuộc sống của họ.
Trên thực tế đấy.
Nó không còn.
Yếu tố sức mạnh để giúp cho họ sống nữa.
Và cảm thấy cái cuộc sống ở xung quanh mình.
Giống như một cái địa ngục vậy.
Thì họ sẽ tìm cách họ tự tử.
Những cái người mà không thỏa mãn với cuộc sống.
Hoặc là những người bế tắc trong cuộc sống.
Những người thậm chí là bị bệnh mà họ không chữa được.
Họ đau đớn suốt ngày.
Họ có cái nhu cầu là được chết.
Đối với cái loại mà tự tử.
Hình thức mà họ cảm thấy cuộc sống của họ là địa ngục.
Thì thế giới nó đã có.
Những cái biện pháp.
Thậm chí một số nước nó đã đặt ra vấn đề là.
Hãy chấp nhận cho những người này.
Họ được chết.
Và người ta nêu ở trong sách về luật.
Là cái quyền được chết.
Thậm chí trên thế giới này.
Ba nước như là Hà Lan, như là Bỉ.
Và Luxembourg là ba nước đầu tiên.
Là công nhận cái quyền được chết này.
Thì đây là một cái dạng.
Một cái dạng mà người ta không còn cái nhựa sống.
Không còn cái sức sống ở trong này nữa.
Thì thế giới người ta cho rằng.
Những người này thì thế giới có thể chấp nhận cho họ.
Còn cái loại thứ hai.
Tôi muốn nói cái loại thứ hai.
Tức là họ bị sang chấn về mặt tâm lý.
Họ không có ý định chết.
Và trong cuộc sống của họ.
Họ sống một cách rất là lành mạnh.
Nhưng mà họ bị gặp một cái trường hợp nhất định.
Và họ cảm thấy là bế tắc.
Và lúc đó thì tâm lý của họ không bình thường.
Thì họ muốn tự vẫn.
Thì những trường hợp này thì rõ ràng.
Nó phải có những cái.
Thì chúng ta phải suy nghĩ đến.
Và cần phải có sự nghiên cứu.
Để giúp cho những cái người này họ.
Họ tránh được cái sự chấn động về tâm lý.
Sự sang chấn về tâm lý.
Khiến cho họ mất cái sự minh mẫn.
Vâng, kính thưa ông.
Cái trường hợp mà chúng ta nhắc đến trong cái chương trình này ạ.
Trường hợp tự tử và có ý định tự tử.
Trong thời gian gần đây.
Thì ví dụ như trường hợp của anh Đê.
Mà nhảy xuống sông.
Thì cho tới ngày hôm sau.
Khi mà công an và cơ quan chức năng.
Đã tìm hiểu nguyên nhân thì vẫn chưa rõ lý do.
Trong trường hợp của cô gái ôm con nhỏ.
Đứng trên trụ cầu mà có ý định tự tử.
Và được giải cứu ạ.
Thì sau đó cũng chưa có cái nguyên nhân rõ ràng.
Và báo chí chưa nhắc tới.
Còn trường hợp mà của nữ sinh.
Ở Bắc Ninh Thuận Thành.
Thì là cái câu chuyện.
Và sau đó thì là gọi là.
Báo chí đã nhắc đến như một nghi án.
Của một vụ hiếp dâm.
Nhưng tuy nhiên thì cái.
Cái vụ hiếp dâm này thì mới chỉ là.
Nằm ở trong cái ý định.
Tuy nhiên thì sau đó cô ấy cảm thấy là do.
Sự không tin tưởng của những người bạn.
Và không có cái nơi chia sẻ.
Thì cô đã có cái ý định là.
Kính thưa ông, đây là những cái lý do.
Có lẽ nằm ở trong cái lý do thứ hai của ông phải không ạ?
Và ông nghĩ rằng là.
Những trường hợp như này thì chúng ta.
Nên nhìn nhận như nào và có cái cách xử lý ra làm sao?
Cái trường hợp mà tôi muốn nói đến rất nhiều.
Tức là những cái người mà họ.
Có cuộc sống bình thường, thậm chí là cuộc sống hạnh phúc nữa.
Mà họ tự tử đấy.
Thì thường hầu hết.
Hầu hết là do cái sự chấn động.
Về mặt tâm lý.
Bởi vì con người trong xã hội hiện đại nó dễ bị tổn thương lắm.
Rất dễ bị tổn thương.
Đã có những em nhỏ mà ba.
Em mà là bị cô giáo, thầy cô giáo mắng.
Mà cũng dắt tay nhau ra nhảy cầu.
Thế thì chúng ta thấy rằng là.
Cái sự tổn thương đó.
Nó dễ dẫn con người đến những cái hành động.
Mà tôi cho rằng là nó mất cái sự tự chủ của nó.
Những cái người này.
Thực sự họ không có ý định tự.
Tự xử từ đầu.
Nhưng mà do họ gặp những cái.
Mà gây cho họ sự tổn thương.
Mà họ chưa tìm ra được cái cách thức.
Thần kinh thì đang hết sức căng thẳng.
Tâm lý thì đang trầm trọng như vậy.
Chỉ thấy có một con đường thôi.
Là làm sao được giải thoát thật nhanh.
Thì đây là.
Một cái lỗi về mặt tâm lý của họ.
Và rõ ràng chúng ta phải có.
Các biện pháp để giúp cho họ không.
Không gặp cái lỗi lầm đó.
Ở trong cuộc sống.
Vâng, kính thưa ông, như ông vừa nói thì chúng tôi tạm.
Đúc kết thành những cái điều như thế này ạ.
Tức là cái nguyên nhân mà.
Dẫn đến những cái hiện tượng.
Và tự tử rất là đáng tiếc thực ra.
Là xuất phát từ áp lực trong cái đời sống.
Và đặc biệt như giáo sư nhấn mạnh rất là nhiều lần.
Đó là sang chấn, tức là chấn động về tâm lý.
Một trong những nguyên nhân mà dẫn đến cái việc là chấn động tâm lý.
Là gặp những khó khăn.
Trong đời sống, trong việc làm.
Và không có chỗ để chia sẻ.
Như vậy thì cái yếu tố tâm lý ở đây là một cái điều.
Quan trọng nhất, có phải không ạ?
Vậy thì làm sao chúng ta có thể xử lý được cái vấn đề này ạ?
Chúng ta phải chuẩn bị sẵn tất cả mọi cái.
Để cho cái xã hội đầu tiên ấy.
Tức là chúng ta làm cho một cái xã hội nó yên bình.
Nó không làm cho người ta bị tổn thương nữa.
Có một cái người tự tử.
Rất nổi tiếng là nhà văn người Áo.
Khi ông ra tự tử là ông ta tự tử.
Trong cái thời kỳ mà chiến tranh thế giới lần thứ hai ác liệt nhất.
Thì ông ta nói rằng là.
Nhân loại trước sau gì cũng sẽ đi đến.
Một cái thời kỳ tốt đẹp.
Nhưng tôi là con người quá sốt ruột.
Tôi không chờ đợi được đến ngày đấy.
Cho nên tôi đành phải ra đi, hãy tha thứ cho tôi.
Thì đấy là Span Spy.
Tức là ông ta tự tử và do ông ta cảm nhận.
Rằng là cái cuộc sống mà ông ta đang sống.
Nó là địa ngục.
Chứ còn thì bình thường, cái cuộc sống bình thường ấy.
Thì chúng ta để cho cái cuộc sống bình thường.
Nó tốt đẹp thì chúng ta sẽ cố gắng làm sao.
Để tránh cho con người gặp phải.
Những vấn đề sang chấn về tâm lý.
Tránh cho họ mà gặp những cái bất ngờ.
Về tâm lý, và khi họ gặp bất ngờ.
Tâm lý rồi thì cũng phải.
Giúp họ cách thức để xử lý cái.
Khi họ gặp tâm lý như vậy như thế nào.
Chúng ta còn thiếu.
Những cái trung tâm trợ giúp.
Về mặt tâm lý học những cái trường hợp như vậy.
Hoặc chúng ta cũng còn.
Thiếu những giáo dục những.
Những cái kiến thức cơ bản.
Cho con người khi gặp khó khăn trong cuộc sống.
Khi gặp những cái điều.
Mà nó chợt đến một cách.
Giống như một cái tiếng sét ở trong cái cuộc đời của mình.
Thì họ tránh ra khỏi cái tiếng sét đó.
Để họ có được cái cuộc sống nó bình yên.
Trước những cái.
Chấn động ở trong cuộc sống ở bên ngoài.
Cần phải giáo dục cho họ.
Cần phải tạo cho họ các kỹ năng.
Để họ vượt qua được những cái khó khăn đấy.
Vâng, kính thưa ông, như trong những cái hiện tượng như thế này.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Cái việc mà gia đình.
Tức là những người thân cũng rất là quan trọng.
Rất là cần một cái sự.
Và cần một cái sự gắn kết với nhau.
Để có thể cảm nhận được và chia sẻ được.
Những cái khó khăn.
Của những người thân trong gia đình của mình.
Đó là một cái điều quan trọng phải không ạ?
Những người mà.
Mà do những cái chấn động về tâm lý.
Thường là những người.
Ít sống cởi mở.
Thường là những cái người thường là quan hệ khép kín.
Và họ tự xử lý lấy.
Với cái trường hợp của mình.
Thậm chí những người thân đối với họ.
Họ cũng không tâm sự đâu.
Ngoài cái lá thư tuyệt mệnh.
Có người thì viết lại một lá thư tuyệt mệnh.
Thì họ ít tâm sự.
Vậy thì chúng ta cần phải tăng cường.
Cái cuộc sống cộng đồng.
Ở trong gia đình cần có sự giao tiếp, sự cảm thông.
Để có thể hiểu được cái tâm lý, tâm trạng.
Với nhau mỗi khi có cái sự việc gì.
Xảy ra trong cộng đồng cũng vậy.
Bạn bè cũng vậy.
Trong nhóm bạn bè chúng ta phải hiểu được.
Rằng là cái tâm lý để chúng ta tăng cường.
Cái tính chất giao lưu, cái tính chất cộng đồng đó.
Để hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc sống.
Đấy là cái điều quan trọng nhất.
Đừng để cho người ta tự phải sống với nội tâm của họ.
Và khi đó.
Mà họ lại gặp sang chấn tâm lý.
Họ không có cách thức để xử lý.
Vâng, kính thưa ông, như vậy thì.
Cuộc sống là một cái điều quý giá nhất.
Mà tạo hóa đã ban tặng cho.
Cái cuộc đời này, có phải không ạ?
Và cái việc mà chúng ta trân trọng cuộc sống.
Và chúng ta cần phải có sự chia sẻ.
Cần sống trong cái sự yêu thương.
Là một điều mà mỗi con người chúng ta.
Phải luôn luôn hướng tới và trân trọng điều đó, phải không ạ?
Xin cảm ơn giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh.
Xin kính mời quý vị.
chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình
Với những tin tức đáng chú ý khác.